Nam bệnh nhân hơn 50 tuổi đã ba lần tìm cách tự sát, mặc dù lúc đó ông đang là giám đốc một đơn vị khá lớn, gia đình ổn định.
Lần đầu tiên ông uống hơn 50 viên thuốc ngủ, được đưa vào cấp cứu. Các bác sĩ tích cực hồi sức hơn một tháng ông mới tỉnh.
Ra viện về nhà khoảng 2 tháng, ông tiếp tục tự tử lần hai, vẫn được cấp cứu kịp thời nhưng đến lần thứ ba thì không cứu kịp.
Thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Minh Mẫn, trưởng đơn vị tâm lý lâm sàng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, người trực tiếp khám tâm lý cho ca này chia sẻ.
Khi tìm hiểu mới biết ông chịu áp lực rất lớn từ công việc, môi trường công tác và tình trạng bệnh tật của bản thân.
Mặc dù làm giám đốc nhưng nội bộ của đơn vị hoạt động không tốt, tình trạng kinh doanh không khả quan, ông lại bị tiểu đường tuýp 2, suy thận.
Tất cả các yếu tố đó đã đè nén, khiến ông không còn tâm lý muốn sống.
Quan trọng hơn, bệnh nhân không phối hợp để điều trị trầm cảm nên dẫn đến tình trạng không thể cứu chữa.
Theo bác sĩ Mẫn, tình trạng nam giới trưởng thành được coi là thành đạt nhưng vẫn lâm vào trầm cảm nặng do stress đang xuất hiện ngày càng nhiều.
Cách đây khoảng một năm, bệnh viện đã tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân NTA 45 tuổi bị rơi vào trầm cảm sau khi đi du học ở nước ngoài về.
Bệnh nhân là một thạc sĩ chuyên ngành kinh tế, khi về nước được làm trưởng bộ phận một doanh nghiệp, mới kết hôn được một tháng.
Những áp lực trong thời điểm kinh doanh không thuận lợi.
Nhân viên có người gây rối khiến người đàn ông này đã có ý định tự tử, mua sẵn dây thừng trong nhà với ý định treo cổ.
Rất may người nhà đã phát hiện kịp thời, bệnh nhân sau đó được điều trị bằng thuốc kết hợp liệu pháp tâm lý trị liệu.
Sau hơn một năm, anh đã trở về cuộc sống bình thường và hiện vợ chồng anh đã có con.
Mới đây nhất là một người đàn ông 40 tuổi, tổng giám đốc một công ty xuất nhập khẩu, đã sát hại vợ cùng hai con trong căn hộ chung cư tại thành phố Thủ Đức.
Sau khi tấn công vợ con, người đàn ông gọi điện thoại cho ban quản lý trung cư, yêu cầu gọi xe cấp cứu rồi nhảy lầu, tử vong tại chỗ.
Qua điều tra, công an xác định người đàn ông có biểu hiện không bình thường về tâm thần, có dấu hiệu trầm cảm, lo âu khoảng một tháng nay.
Mỗi ngày, đơn vị tâm lý lâm sàng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm tiếp nhận hơn 10 bệnh nhân đến khám vì các nguyên nhân dẫn đến trầm cảm.
Trong đó tỷ lệ bệnh nhân nam giới ngang ngửa với nữ giới.
Còn tại Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh, trong 4 tháng đầu năm 2024, có hơn 6.867 người đến khám vì trầm cảm, nam giới chiếm 2.178 lượt khám.
Theo bác sĩ Mẫn, khám trầm cảm ở nam giới khó hơn ở nữ và khó điều trị hơn.
Tính cách của người nam hay thể hiện sự mạnh mẽ, sức mạnh đàn ông nên họ cố gắng chống lại để vượt qua stress.
Phần lớn họ chỉ đến bệnh viện khi tình trạng stress đã diễn biến nặng, thậm chí rất nặng.
Điều đáng lo ngại là nhiều bệnh nhân đến khám được chẩn đoán mắc trầm cảm.
Nhưng họ vẫn không tin rằng bản thân đã mắc bệnh.
Sau đó dù cố gắng thuyết phục điều trị nhưng người bệnh vẫn bỏ tái khám, bác sĩ Mẫn nói.
Theo bác sĩ Mẫn, tùy theo cơ địa, vấn đề người bệnh gặp phải và sức chịu đựng của mỗi người từ giai đoạn stress đến trầm cảm sẽ có thời gian khác nhau.
Việc điều trị cần kết hợp dùng thuốc và tâm lý trị liệu mới mang lại được hiệu quả.
Stress là sự mất cân bằng giữa nhu cầu và mức độ thỏa mãn của con người trong cuộc sống về tình cảm, tài chính, công việc, lòng tin.
Khi gặp stress, nhiều người thường ứng phó bằng cách như chống lại, bỏ chạy, thu mình hoặc thích ứng, sống chung với stress.
Nếu bốn cách này kiểm soát không tốt sẽ dẫn đến rối loạn lo âu, về lâu dài dẫn đến trầm cảm và nếu không được điều trị sẽ dẫn đến tự tử, bác sĩ Mẫn phân tích.
Bác sĩ Vũ Xuân Tùng, Phó trưởng phòng điều trị rối loạn cảm xúc, Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Trầm cảm không phải là sự yếu đuối hoặc thất bại của cá nhân, mà là rối loạn tâm thần phổ biến xuất hiện ở nhiều thời điểm khác nhau trong cuộc sống.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng trầm cảm là do mất cân bằng các chất dẫn truyền thần kinh của não.
So với phụ nữ, đàn ông thường có thiên hướng chối bỏ, che giấu hoặc ngụy trang cảm xúc của mình với các hành vi khác.
Các triệu chứng căn bản như tâm trạng trầm buồn, mất hứng thú với công việc hay sở thích, sút cân, rối loạn giấc ngủ, mệt mỏi hay mất tập trung đều xuất hiện ở nam giới.
Nam giới cũng thường gặp các triệu chứng ẩn như giận dữ, khó chịu, thu mình, suy nghĩ tiêu cực và lạm dụng rượu, chất kích thích.
Trong đó, ba dấu hiệu của trầm cảm ở nam giới thường bị bỏ qua nhất, bao gồm đau nhức cơ thể, giận dữ, hành vi bốc đồng.
Trầm cảm ở nam giới sẽ thể hiện qua các triệu chứng vật lý như đau lưng, đau đầu thường xuyên, khó ngủ, rối loạn tiêu hóa hay các vấn đề sinh lý mà không thuyên giảm với trị liệu thông thường.
Triệu chứng giận dữ có thể là cảm giác khó chịu, cáu bẩn, nhạy cảm với các góp ý hoặc mất khiếu hài hước cho tới những vấn đề nóng nảy, hung hăng, thậm chí là bạo lực.
Có người sẽ trở nên độc đoán và thích kiểm soát.
Bên cạnh đó, một người đàn ông đang chiến đấu với căn bệnh trầm cảm có khả năng thể hiện các hành vi lẩn tránh hoặc liều lĩnh như chơi các trò thể thao mạo hiểm, uống rượu hoặc sử dụng chất kích thích quá mức, đánh bạc hay quan hệ tình dục.
Một số dấu hiệu khác bao gồm cảm thấy tuyệt vọng và bất lực, mất hứng thú với việc gặp gỡ bạn bè, các hoạt động yêu thích hay những sở thích trước đó. Người bệnh sử dụng nhiều hoặc phụ thuộc vào rượu bia, chất kích thích, cảm thấy bồn chồn, bức bối, có những thay đổi bất thường trong việc ăn, ngủ hoặc nếp sinh hoạt.
Họ không tập trung được hoặc năng suất làm việc, học tập giảm sút, không thể kiểm soát được các suy nghĩ tiêu cực.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố số liệu gần nhất là năm 2023, khoảng 280 triệu người trên thế giới mắc trầm cảm, ít nhất.
15% dân số có biểu hiện trầm cảm rõ rệt ở một giai đoạn nào đó trong cuộc sống.
Năm 2000, trầm cảm đứng thứ tư trong 15 bệnh gây gánh nặng bệnh tật toàn cầu.
Dự đoán năm 2020, căn bệnh này đứng thứ hai và năm 2030 sẽ leo lên vị trí thứ nhất.
Việt Nam có khoảng 3 triệu thanh thiếu niên đang gặp các vấn đề về sức khỏe tâm lý, tâm thần.
Khoảng 20% trong số đó nhận được sự hỗ trợ y tế và điều trị cần thiết, theo nghiên cứu của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF năm 2000.
Trầm cảm là căn bệnh hoàn toàn có thể dự phòng được thông qua việc tạo môi trường sống, học tập, làm việc lành mạnh và quan tâm chia sẻ, hỗ trợ của gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, cộng đồng là vô cùng quan trọng để dự phòng và kiểm soát trầm cảm.
Để dự phòng trầm cảm, ngành y tế khuyến cáo, trầm cảm không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, bất kỳ ai cũng có thể mắc trầm cảm.
Hãy trò chuyện với mọi người bởi vì trò chuyện là một trong những biện pháp đơn giản nhất để phòng và điều trị trầm cảm.
Nếu có ý nghĩ mình bị trầm cảm, hãy tích cực giao tiếp với mọi người, hãy chia sẻ với ai đó mà tin cậy về cảm giác và suy nghĩ của mình.
Hãy tiếp tục làm việc, tích cực tập luyện thể dục thể thao, đồng thời tránh sử dụng đồ uống có cồn và các chất gây nghiện.
Khi cần sự trợ giúp chuyên môn, hãy đến các cơ sở y tế gần nhất để được cán bộ y tế hướng dẫn, tư vấn về sức khỏe.
Gia đình làm gì để giúp bệnh nhân phòng tránh bệnh trầm cảm?
Cần giám sát chặt chẽ, tuân thủ điều trị của bệnh nhân, quan tâm chia sẻ động viên người bệnh, không kỳ thị, xa lánh, hắt hủi bệnh nhân, khuyến khích sự năng động, hoạt bát, tránh thu mình.
Hãy luôn theo dõi, thay đổi tâm lý và hành động của người bệnh, tránh xung đột, cãi vã thường xuyên.
Động viên khuyến khích bệnh nhân tham gia các hoạt động theo hướng dẫn, vui chơi, giải trí, giúp người bệnh lưu trữ tất cả các tài liệu liên quan đến điều trị.
Theo dõi các tác dụng phụ không mong muốn của thuốc giúp người bệnh vượt qua các tác dụng phụ của thuốc, phát hiện sớm các biểu hiện cảnh báo tái phát, đưa người bệnh đến các cơ sở y tế.
Để điều trị bệnh trầm cảm, cần phải phát hiện sớm chính xác trạng thái trầm cảm, xác định được mức độ trầm cảm đang có ở người bệnh là nhẹ, vừa hay nặng, tìm được nguyên nhân của trầm cảm.
Là trầm cảm nội sinh hay trầm cảm sau các sang chấn tâm lý, bệnh lý cơ thể khác. Tùy từng nguyên nhân, trường hợp cụ thể mà các bác sĩ sẽ có phương án điều trị thích hợp.
Một số thuốc cụ thể, nếu trầm cảm có kích động vật vã, lo âu, mất ngủ hoặc biểu hiện nhiều các triệu chứng trên cơ thể, thực vật nội tạng nên chọn nhóm thuốc chống trầm cảm êm dịu như Remeron, Stablon, Effexor.
Trầm cảm ức chế, chậm chạp, ám ảnh nên chọn nhóm thuốc chống trầm cảm giải ức chế như Imipramine, Anafranil.
Việc lựa chọn thuốc chống trầm cảm cần căn cứ vào các tiêu chí sau: biểu hiện lâm sàng của trầm cảm.
Thuốc chống trầm cảm đã được bệnh nhân dùng có hiệu quả trước đó, căn cứ vào hiệu quả của thuốc và khả năng cung cấp thuốc của y tế hiện có, căn cứ vào nguyên nhân phát sinh của trầm cảm và bệnh lý cơ thể kèm theo để chọn thuốc ít tai biến, ít tác dụng phụ.
Các trường hợp cần nhập viện để điều trị nội trú: trầm cảm nặng có hoang tưởng, ảo giác, kích động vật vã, trầm cảm có ý tưởng và hành vi tự sát, trầm cảm từ chối không ăn, suy kiệt thể lực.
Các liệu pháp điều trị trầm cảm, liệu pháp tâm lý, chia sẻ, cảm thông, gần gũi người bệnh, sốc điện, kích thích từ trường xuyên sọ.
Lưu ý, do thuốc có một số tác dụng phụ có thể gặp như khô miệng, đắng miệng, chóng mặt, mệt mỏi hồi hộp, buồn nôn, nôn, giảm khả năng tình dục, mạch nhanh, táo bón.
Vì vậy khi có biểu hiện nên cần dừng thuốc và báo cáo bác sĩ điều trị, không quá lo lắng để tránh làm tăng bệnh.
Người bệnh cần có chế độ ăn uống phù hợp, người bệnh nên ăn uống đủ chất để giúp cơ thể có đủ dinh dưỡng, nhanh chóng phục hồi sức khỏe, làm tăng hiệu quả điều trị.
Nên ăn đủ 4 nhóm thức ăn mỗi ngày như chất đạm, thịt, cá, trứng, chất bột và đường, gạo, ngũ cốc, rau và trái cây, vitamin, chất béo, thực vật, mỡ.
Chọn thức ăn dễ tiêu giúp cho tiêu hóa hấp thu tốt hơn, tăng cường ăn nhiều rau xanh, uống nhiều nước hơn bình thường.
Không nên uống rượu bia và các đồ uống có cồn, hạn chế thức ăn có nhiều mỡ và lượng đường cao, các chất kích thích.